Thời gian gần đây, tỷ lệ học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở, trung học phổ thông lựa chọn học các trường nghề ngày càng tăng.
Số lượng hồ sơ đăng ký nhiều, vượt chỉ tiêu tuyển sinh của nhiều trường.
Các trường nghề đều đẩy mạnh liên kết với các doanh nghiệp, cam kết mạnh mẽ với người học về việc làm và thu nhập sau khi tốt nghiệp.
Không những vậy, ngay từ khi còn đang đi học, các em học sinh cũng đã có thể có thêm thu nhập từ các chương trình thực tập, thực hành tại các doanh nghiệp.
Điều này không chỉ giúp cho các em có kỹ năng làm việc mà còn giúp cho các em trang trải cuộc sống.
Em Lâm Văn Thương, học sinh lớp cao đẳng năm thứ ba, lớp điện công nghiệp K9, trường cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng Thái Nguyên, vừa kết thúc khóa thực tập 3 tháng của mình tại doanh nghiệp.
Em có những chia sẻ thú vị về khóa thực tập năm vừa qua của mình.
Sau khi được thực tập về thì bọn em cũng học hỏi được nhiều cái và rất nhiều kinh nghiệm.
Bọn em làm một ngày cũng khoảng độ.
Em Lô Việt Đức, năm thứ hai khoa công nghệ ô tô của trường cũng đang có những thời gian thực tập tại một gara ô tô trong thành phố Thái Nguyên.
Đi thực tập ở ngoài cơ sở thì mình hiểu biết hơn, tại vì có nhiều người thì giao tiếp với nhiều loại xe, nhiều xe cộ hơn.
Được hỗ trợ ăn ở với lại một ít kinh phí đi lại nữa.
Trường Cao đẳng nghề số 1 Bộ Quốc phòng là một trong những trường nghề uy tín tại tỉnh Thái Nguyên.
Mỗi năm trường cung cấp ra thị trường lao động khoảng hơn 2.000 kỹ thuật viên lành nghề.
Từ các hệ sơ cấp, trung cấp đến cao đẳng phục vụ cho nguồn lao động trong tỉnh.
Cũng như nhiều địa phương trong cả nước, đặc biệt là ngành điện công nghiệp, công nghệ ô tô, ngành cơ khí.
Trong thời gian học tập, học sinh từ hệ trung cấp cao đẳng đều được đi thực hành từ 3 đến 6 tháng một năm.
Học sinh sẽ được đi thực tập tại doanh nghiệp ngay từ năm đầu tiên.
Ngoài ra, do một số quy định về lứa tuổi lao động của pháp luật.
Đối với các em học sinh học hệ trung cấp dưới 18 tuổi được nhà trường bố trí các xưởng thực hành sản xuất.
Theo tiêu chuẩn của doanh nghiệp để các em thực hành.
Đồng thời trực tiếp sản xuất các đơn hàng của doanh nghiệp, đem lại thu nhập cho chính các em.
Đây là một chủ trương của lãnh đạo nhà trường với phương châm là thực tập kết hợp với sản xuất.
Giúp cho các em là có cái trình độ tay nghề, nâng cao tay nghề.
Tiếp cận được cái nguyên vật liệu của nhà trường và cũng như là cái bài tập của các em nó sát với thực tế luôn.
Các em ra trường có thể làm công việc nó không bị bỡ ngỡ.
Trong quá trình học tập thì các em được nhà trường bố trí kết hợp là học tập tại các doanh nghiệp.
Do vậy là các em có được làm quen cái môi trường thực tế sản xuất kinh doanh.
Các em được các doanh nghiệp hỗ trợ cái chi phí về ăn, về sinh hoạt phí.
Có những doanh nghiệp trả lương các em từ 3 đến 5 triệu một tháng.
Từ sau khi các trường trung cấp cao đẳng trong cả nước chuyển sang Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quản lý.
Thì công tác đào tạo đã được đổi mới rõ rệt.
Thời gian thực hành chiếm từ 50 đến 70% toàn bộ chương trình học, giúp học sinh vừa thực học thực hành.
Đây cũng là một trong những điểm thu hút và hấp dẫn nhiều học sinh và gia đình lựa chọn con đường học nghề.
Là con đường phát triển phù hợp với các em.
Đây cũng là xu hướng của thế giới trong việc đẩy mạnh nâng cao chất lượng nguồn nhân lực đất nước.